Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản trình Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xem xét cho một công ty tư nhân triển khai dự án thí điểm bố trí 1.000 xe máy điện công cộng trên địa bàn quận 1 với kinh phí khoảng 15,5 tỷ đồng.
Mục tiêu nhằm hỗ trợ kết nối với các phương tiện vận tải công cộng, giảm ùn tắc giao thông và giảm ô nhiễm môi trường.
Để thuê xe, người dùng cài đặt ứng dụng xe điện công cộng, tạo tài khoản trên điện thoại di động thông minh, tìm và xác định vị trí điểm cung cấp xe máy điện gần nhất, sau đó quét mã để mở khóa và sử dụng xe.
Sau khi hoàn tất chuyến đi, người dùng trả xe vào đúng chỗ quy định để khóa xe, tiền thuê sẽ trừ dần vào tài khoản.
Cước dịch vụ thuê xe khởi điểm là 3.000 đồng đối với 10 phút đầu tiên, mỗi 5 phút tiếp theo là 1.500 đồng.
Các điểm bố trí xe điện được đặt gần các trạm dừng, nhà chờ xe buýt, điểm đầu cuối tuyến xe buýt để tạo điều kiện cho hành khách sử dụng xe buýt.
Giai đoạn thí điểm, dự án dự kiến sẽ bố trí khoảng 1.000 xe tại quận 1.